xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Sức cho mẹ Phi Nhung trong thời gian mắc Covid-19. Cảm ơn các nghệ sĩ và những khán giả đã thương yêu Phi Nhung và dành thời gian đến tiễn đưa cố nghệ sĩ về nơi an nghỉ cuối cùng. Đặc biệt trong bài có đoạn, con xin mọi người hãy để cho mẹ con được vui vẻ, yên nghỉ. Tuy Wendy Phạm không trực tiếp nói rõ, nhưng ai cũng